Cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, chúng tôi là chiến sĩ công an nhân dân, yêu cảnh sát giao thông, với hơn 1 triệu lượt người theo dõi trên không gian mạng, cũng đã thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân.
Qua các vụ việc, lực lượng công an khuyến cáo với người dùng mạng xã hội cần nâng cao tinh thần cảnh giác, lựa chọn các trang mạng xã hội có tích xanh và được công bố một cách chính thức, kiểm tra, đối soát nguồn tin khi tiếp nhận, chia sẻ.
Kỹ năng cần thiết với mỗi người là không like.
Share hay theo dõi các fanpage không chính thức.
Chỉ theo dõi các trang có tích xanh và hãy báo cáo nội dung xấu khi thấy các trang giả mạo lực lượng công an.
Tôi nghĩ Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông cần phối hợp rà soát và giải quyết triệt để các trang mạng xã hội giả mạo kiểu này.
Môi trường mạng xã hội luôn tiềm ẩn các hoạt động tội phạm cũng như hành vi vi phạm pháp luật dưới nhiều hình thức, thủ đoạn khác nhau.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an.
Hoặc cơ quan nhà nước cần thông báo ngay tới các cơ quan chức năng nơi gần nhất để xử lý ngăn chặn.
Hãy nói không với việc chia sẻ, bình luận, theo dõi các trang mạng xã hội giả mạo.
Bạn nghĩ sao về các trang mạng xã hội giả mạo hiện nay?
Cần làm gì để ngăn chặn các fanpage giả mạo lực lượng công an?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A truyền hình Công an.